Mặn và thiếu hụt trầm trọng, người dân phải xếp hàng mua từng can nước. Tại ấp 6, xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau, do mạch nước ngầm đang bị nhiễm phèn, mặn nên người dân trong ấp phải mua nước với giá cao từ các nơi khác vận chuyển đến.
Một số nơi không có phương tiện vận chuyển, buộc mọi người phải sử dụng nguồn nước dưới ao sau khi tự xử lý.
Bà Thạch Thị Linh ở ấp 6 xã Khánh Bình Đông cho biết, nguồn nước ngọt bị thiếu trầm trọng, lo tiền ăn rồi lo cả tiền uống.
Lâu nay nhà tôi vẫn phải sử dụng nước dưới ao, xử lý rồi nấu ăn, tắm rửa, giặt giũ.
Biết là nước không an toàn nhưng cũng không còn cách nào khác.
Bà Linh than thở.
Cũng giống như bà Linh, hàng ngày để có nước phục vụ nhu cầu ăn uống sinh hoạt, gia đình ông Nguyễn Hùng Tâm cũng ở ấp 6 cho biết.
Trông cả vào cái giếng khoan bị nhiễm phèn.
Để có được sổ nước, phải lọc phèn rất kỹ do nước bị cặn lắng nhiều, mà ngay cả nước nhiễm phèn cũng bị thiếu hụt.
Máy bơm chạy hết công suất nhưng nước vẫn rất yếu.
Trước mắt thì cứ sử dụng chứ về lâu dài cũng không tốt cho sức khỏe, nhưng biết làm sao bây giờ.
Ông Tâm nói.
Hiện xã Khánh Bình Đông có hơn 500 hộ đang thiếu nước sinh hoạt.
Những ngày qua, nắng hạn kéo dài khiến nhu cầu nước càng bức thiết hơn.
Các kênh, mương giờ đều khô cạn.
Ông Cao Văn Đạt, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Khánh Bình Đông cho biết.
Trước đây, nhà nước cũng có đầu tư hệ thống nước sạch, nhưng được một thời gian thì nguồn nước ngầm bị nhiễm mặn.
Nên bà con trong xã gặp rất nhiều khó khăn.
Tại xã Biển Bạch, tình trạng cũng tương tự.
Hàng trăm hộ dân phải mua nước sạch từ các ghe nơi khác vận chuyển với giá 40 đến 40 nghìn đồng trên một mét khối.
Tuy nhiên, việc mua nước cũng không hề dễ dàng.
Ông Lê Văn Thành ở ấp Thanh Tùng, xã Biển Bạch, huyện Thới Bình cho hay.
Muốn mua nước phải báo trước cho họ chuẩn bị khoảng một ngày mới có.
Chỗ nào mà xa và ít dụng cụ chứa nước họ cũng không đến.
Về vấn đề này, ông Đỗ Vũ Lực, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Biển Bạch nói.
Xã đã tổng hợp báo cáo về phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện để hỗ trợ bồn chứa nước cho bà con.
Bên cạnh đó, xã cũng vận động mạnh thường quân hỗ trợ nước cho bà con uống hàng ngày.
Trước mắt mới đáp ứng được chỉ một phần nhỏ so với nhu cầu của người dân.
Chuyển sang tin tức thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Theo tờ The Straits Times, nắng nóng khắc nghiệt đã khiến cho Bộ Giáo dục Philippines.
Phải cho phép các trường dạy học từ xa hoặc tạm đóng cửa.
Không chỉ Philippines, hiện tượng El Nino đã mang đến thời tiết nóng hơn, khô hạn ở Đông Nam Á.
Philippines đang trong kế hoạch chuyển năm học trở lại từ tháng 6 đến tháng 3 năm sau.
Do giáo viên và học sinh phàn nàn về thời tiết mùa hè khắc nghiệt.
Vào năm 2020, năm học ở Philippines bắt đầu từ tháng 8 và kết thúc vào tháng 5 để đồng bộ với các quốc gia khác.
Không chỉ Philippines, hiện tượng El Nino đã mang đến thời tiết nóng hơn, khô hơn ở Đông Nam Á.
Theo Tổ chức Khí tượng Thế giới.
Dù đang suy yếu dần nhưng Enino vẫn tiếp tục gây ra tình trạng nhiệt độ ở mức trên trung bình khắp cả thế giới.
Một số vùng tại Thái Lan, Campuchia, Lào, Myanmar chịu đựng nhiệt độ lên tới 40 độ C trong tháng 3.
Nhiệt độ từ 35 độ C trở lên cũng được ghi nhận ở Malaysia, Indonesia và Philippines vào tháng rồi.
Theo dữ liệu của Trung tâm Dự báo Khí hậu thuộc Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia của Mỹ.
Tại Singapore, một số trường học không buộc học sinh mặc đồng phục vào cuối tháng 3 vừa qua.
Mà cho phép mặc đồ thể dục.
Trong khi đó, nhà chức trách Thái Lan cho biết nhiệt độ có thể lên tới 43 đến 44,5 độ C trong tháng này.
Người dân được cảnh báo sẵn sàng đối mặt với nhiệt độ dự kiến cao hơn bình thường khoảng 30%.
Còn tại Malaysia, nhiều trường hợp gặp vấn đề sức khỏe nghiêm trọng liên quan đến nhiệt độ cao.
Đã được báo cáo trong 3 tháng đầu năm 2024.
Cơ quan quản lý thiên tai quốc gia và lực lượng vũ trang nước này đang xem xét làm mưa nhân tạo.
Ở một số khu vực để hạ nhiệt.
Nhà chức trách còn lên kế hoạch giám sát 650 điểm nóng trên toàn quốc.
Để ngăn cháy rừng bùng phát thêm.
Thời tiết cực đoan cũng làm nhiều nông dân tại Đông Nam Á lo ngại nguy cơ thiếu nước.
Sẽ kéo giảm năng suất.
Nỗi lo thiếu gạo do khô hạn khiến Tổng thống Indonesia Joko Widodo hồi tháng 12 năm 2023.
Ra lệnh cho quân đội hỗ trợ nông dân trồng lúa.
Ông Dave Sivaprasad, chuyên gia tại công ty tư vấn Boston Consulting Group, Mỹ.
Nhận định diễn biến nói trên là lời nhắc nhở đối với chính phủ các nước Đông Nam Á rằng.
Khu vực này vẫn cực kỳ dễ bị tổn thương.
Bởi biến đổi khí hậu. Theo ông Siva Prasad, điều khu vực này cần làm là có các biện pháp thích ứng.
Và tăng khả năng phục hồi.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rải rác, Trung Bộ có mây, ngày nắng, có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ, có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ.
Riêng khu vực Tây Bắc 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ rải rác, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, vùng núi có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất 27 ba mươi độ, có nơi trên 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Phía Nam có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 26 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 28 31 độ.
có nơi trên 31 độ, phía Nam 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 34 37 độ.
Có nơi trên 37 độ, phía Nam 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 22 25 độ, nhiệt độ cao nhất 34 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất 34 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến nam cấp 4.
Sóng cao 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, gió đông cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi.
Vào chiều tối nay ngày 8 tháng 4.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.